Phát triển kinh tế xã hội. Các địa phương tổ chức điều trị toàn diện, phân tầng điều trị, giảm tối đa các trường hợp tử vong là ưu tiên hàng đầu, đồng thời thực hiện nghiêm công tác phân luồng, phân tuyến, tổ chức thu dung điều trị hiệu quả ở các tuyến. Các địa phương tiếp tục triển khai tiêm chủng phòng COVID-19 thần tốc hơn nữa.
Đồng thời triển khai mạnh mẽ toàn diện chiến dịch bảo vệ đối tượng nguy cơ.
Cùng với đó, đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19 trong trường học.